Một vụ cháy lớn vừa xảy ra tại khu vực kho bãi của công ty cổ phần vật tư vận tải xây lắp điện lực miền Trung số 27 Hoàng Văn Thái, phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vào rạng sáng ngày 25 tháng 7.
Lửa bốc lên ngùn ngụt bên trong tổng kho vật tư thiết bị của nhà máy biến áp Đà Nẵng, công ty cổ phần vật tư vận tải xây lắp điện lực miền Trung, cột khói đen cao hàng trăm mét bao trùm trên khu vực dân cư xung quanh.
Theo người dân quanh khu vực vào khoảng 4 giờ, họ phát hiện vụ cháy và có nhiều tiếng nổ lớn vang lên. Đây là khu vực kho chứa sơn và nhiều vật tư dễ cháy như gỗ ván.
Tại hiện trường, nhiều nước sơn, hóa chất chảy loang lổ dọc đường, một phần mái tôn của khu nhà kho đã bị đổ sập, nhiều đoạn đường rào của khu nhà kho đổ sập do vụ cháy. Đến 7 giờ sáng nay, vụ cháy đã cơ bản được dập tắt.